Những thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.